gió đông nam cấp hai cấp ba nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi hai đến hai mươi năm độ nhiệt độ cao nhất từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ
các tỉnh phía tây bắc bộ ngày nắng đêm có mưa rào và rông dài rác ngày có mưa rào và rông vài nơi trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét mưa đá và gió giật mạnh
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi một đến hai mươi bốn độ
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ có nơi trên ba mươi hai độ

gió đông nam cấp hai cấp ba nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi hai đến hai mươi năm độ c nhiệt độ cao nhất từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ c

các tỉnh thành phố từ đà nẵng đến bình thuận chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi ngày nắng
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi dưới 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 32.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ ngày nắng, đêm có mưa rào và rông rải rác, ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ C. Các tỉnh Trung Bộ từ Thanh
Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C. Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng. Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C. Khu vực Tây Nguyên ngày nắng, đêm có mưa rào và dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C, có nơi trên.
Các tỉnh Nam Bộ ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C, có nơi trên 34 độ C.
Từ những dự báo về tình hình thời tiết nói trên.
Hy vọng người dân sẽ chủ động ứng phó sớm với mưa lớn và gió giật mạnh, nhất là những tỉnh miền núi và tại các khu vực trũng thấp. Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản.
nhất là những tỉnh miền núi và tại các khu vực trụng thấp